Chào mừng quý vị và các bạn đến với bản tin sức khỏe do Báo Sức khỏe và Đời sống, cơ quan ngôn luận của Bộ Y tế thực hiện.
Thưa quý vị, COVID-19 do virus SARS-CoV-2 gây ra với biểu hiện chủ yếu là hội chứng hô hấp cấp tính nghiêm trọng.
Bệnh nhân COVID thường bình phục và khỏe hơn trong vài tuần.
Song những di chứng hậu COVID-19 dường như vẫn là nỗi ám ảnh.
Bản tin ngày hôm nay sẽ cùng quý vị đến với những nội dung xung quanh tình trạng hậu Covid-19.
Hậu Covid-19, di chứng và những vấn đề cần biết.
Omicron, những biến thể này liệu có bị hậu COVID-19 hay không?
Tiêu chảy hậu Covid liệu có nguy hiểm?
Biến chứng thần kinh, các chứng bệnh hậu COVID-19 cần nắm rõ.
Trẻ nhỏ, nhận biết và chăm sóc triệu chứng hậu Covid.
Góc tư vấn, hậu Covid-19 ai nên đi khám?
Trong khi biến chủng Omicron gây ra hàng triệu ca bệnh mỗi ngày.
Các nhà khoa học trên thế giới vẫn đang nghiên cứu về dư chứng hậu COVID-19.
Để nắm rõ hơn về nguyên nhân và tác động của nó.
Từ đó có thể được hỗ trợ y tế kịp thời.
Khi nói về COVID-19, nhiều người cho rằng đó là bệnh về đường hô hấp.
Nhưng thực tế, đây là bệnh ảnh hưởng tới toàn cơ thể.
Các chuyên gia đã tìm ra mối liên hệ giữa long covid và tổn thương thần kinh.
Các nhà nghiên cứu tại Viện Y tế Quốc gia Mỹ đã đưa ra bằng chứng.
Về bệnh thần kinh ngoại vi hậu covid mười chín.
Các triệu chứng chủ yếu của tình trạng này là yếu, đau ở bàn tay và bàn chân, mệt mỏi.
Một bác sĩ chia sẻ, phát hiện của chúng tôi cho thấy.
Một số bệnh nhân COVID-19 lâu đã bị tổn thương các sợi thần kinh ngoại vi.
Và tổn thương tế bào thần kinh dạng sợi nhỏ có thể nổi bật.
Về tác động của tình trạng này, các nhà nghiên cứu cho biết.
Điều đang xảy ra ở đây là các dây thần kinh điều khiển hơi thở.
Mạch máu và tiêu hóa của con người bị tổn thương ở những bệnh nhân gặp di chứng hậu COVID-19.
Một trong những vấn đề cấp bách hiện nay là đối phó với bệnh trầm cảm trong thời kỳ đại dịch COVID-19.
Trong khi nhiều người cho rằng việc cách ly trong đại dịch là nguyên nhân làm gia tăng trường hợp trầm cảm.
Các chuyên gia cũng đã tìm ra mối liên hệ giữa tình trạng này và long COVID.
Một nghiên cứu được công bố trên tạp chí European Journal of Internal Medicine cho biết.
Những người đã mắc COVID-19 có thể dẫn đến lo lắng cao gấp 3 lần và gần gấp đôi khả năng bị trầm cảm.
Đặc biệt là tăng gấp 2,6 lần, có cả hai tình trạng này so với những người chưa mắc COVID-19 bao giờ.
Ngoài ra, gặp khó khăn trong việc tập trung sau khi hồi phục COVID-19.
Là một trong những triệu chứng phổ biến.
Các chuyên gia cho biết những triệu chứng long covid có thể bao gồm mất chú ý.
Rối loạn nhận thức, mệt mỏi, rối loạn hành vi và các triệu chứng thần kinh khác.
Một nghiên cứu của Đại học Harvard Mỹ cho biết.
Covid-19 có thể gây tổn thương não trực tiếp do viêm màng não.
Dẫn đến những hiệu quả nghiêm trọng hoặc phức tạp.
Nghiên cứu cũng phát hiện ra nhiều người có mức độ suy giảm nhận thức nghiêm trọng.
Vấn đề thần kinh này gặp ở gần 25% số người sau khi hồi phục COVID-19.
Bên cạnh đó, cảm giác châm chích xảy ra khi bạn ngồi lâu.
Là điều mà nhiều người cũng gặp phải sau khi khỏi covid mười chín.
Cảm giác ngứa da này không chỉ gây khó chịu mà còn ảnh hưởng tới hoạt động bình thường của người bệnh.
Tê hoặc ngứa gian mãn tính có thể là triệu chứng của bất kỳ chứng rối loạn nào.
Như đột quỵ, khối u, bệnh đa sơ cứng và một số bệnh khác.
Covid-19 cũng có thể gây nên tê ngứa và ngứa gian ở một số người.
Rất khó để dự đoán ai có thể bị di chứng này sau khi khỏi covid mười chín.
COVID-19 ảnh hưởng nhiều cơ quan và tác động gây chết người của nó chủ yếu được tìm thấy ở tim.
Các nhà nghiên cứu nhận định rằng COVID-19 là cơn bão hoàn hảo dành cho tim.
Nhiều bệnh nhân cũng phàn nàn về các vấn đề tim mạch sau khi hồi phục COVID-19.
Một nghiên cứu năm 2021 phát hiện, một tuần sau khi chuẩn đoán covid mười chín.
Nguy cơ bị đau tim đầu tiên tăng từ 3 đến 8 lần.
Theo một nghiên cứu tham khảo dữ liệu trên 87.000 người, trong đó có 57% là phụ nữ cho thấy.
Trong những tuần tiếp theo, nguy cơ đông máu và đau tim giảm.
Nhưng vẫn có khả năng xảy ra trong ít nhất một tháng.
Theo giới khoa học, mắc COVID-19 từ Omicron ít gây viêm nên có thể không dẫn tới hội chứng hậu COVID-19.
Tuy nhiên, không nên xem nhẹ Omicron vì biến thể này vẫn có thể gây bệnh nặng và tử vong.
Hiện nay, Omicron có tốc độ lây lan nhanh và đang thay thế dần biến thể Delta.
Omicron vẫn là biến chủng bí ẩn với giới khoa học, mặc dù ít gây bệnh nghiêm trọng hơn so với Delta.
Tuy nhiên, dữ liệu sơ bộ cho thấy biến thể Omicron.
Có thể gây ra bệnh nhẹ hơn, nhưng số người vẫn có thể mắc bệnh nặng.
Cần nhập viện và có thể tử vong do nhiễm biến thể này.
Bên cạnh dấu hiệu thay đổi so với Delta.
Người nhiễm virus biến thể Omicron cũng có nguy cơ bị các triệu chứng COVID kéo dài.
Omicron là tên một loại biến thể mới của SARS-CoV-2.
Gây bệnh COVID-19 được phát hiện lần đầu tiên trong mẫu xét nghiệm tại Botswana vào ngày 11 tháng 11 năm 2021.
Và tại Nam Phi vào ngày 14 tháng 11 năm 2021.
Ban đầu, đây là biến thể.
11529, nhưng đến ngày 26 tháng 11 năm 2021.
Tổ chức Y tế Thế giới WHO đặt tên là Omicron.
Omicron được phân loại vào biến thể đáng lo ngại vào ngày 30 tháng 11 năm 2021 tại Mỹ.
WHO cho biết các biến thể của Omicron bao gồm BA1, BA11, BA2, BA3 và các dòng phụ khác.
Omicron là biến thể có nhiều đột biến nhất của virus SARS cov hai.
Omicron gây ra các triệu chứng như sau.
Ho, sổ mũi, mệt mỏi, viêm họng, đau đầu, đau cơ, sốt, hắt xì, giảm cảm giác thèm ăn, giảm khả năng vị giác, giảm khả năng khứu giác, thở nặng nhọc và đau bụng.
Theo Trung tâm Kiểm soát và Phòng ngừa Dịch bệnh CDC tại Mỹ, biến thể Omicron có thời gian ủ bệnh ngắn hơn so với các biến thể trước đó.
Chỉ khoảng 3 ngày, các triệu chứng thường bao gồm ho, mệt mỏi, nghẹt mũi và sổ mũi.
Hiện vẫn chưa rõ thời gian người bệnh có thể lây lan virus cho người khác là bao lâu.
Tháng 10 năm 2021, WHO đã đưa định nghĩa mới về hội chứng COVID-19 kéo dài.
Đây là tình trạng có thể xuất hiện sau đợt mắc covid mười chín cấp tính hoặc kéo dài từ khi f nhiễm bệnh đến lúc khỏi.
Các triệu chứng cũng có thể giao động hoặc tái phát theo thời gian.
Các triệu chứng phổ biến gồm mệt mỏi, khó thở, rối loạn chức năng nhận thức, song cũng có nhiều triệu chứng khác và thường ảnh hưởng đến hoạt động hàng ngày.
Hội chứng COVID-19 kéo dài có thể xuất hiện ngay cả với F bị bệnh nhẹ, không triệu chứng.
Theo các chuyên gia y tế cho biết.
Hiện tại chưa có bất kỳ nghiên cứu nào chỉ ra F0 nhiễm Omicron phải gặp các triệu chứng khác thường sau khi khỏi bệnh.
Omicron gây mắc COVID-19 có xu hướng bệnh nhẹ, song không có nghĩa tỷ lệ người nhiễm chủng này mắc hội chứng COVID-19 kéo dài sẽ giảm hơn so với biến thể trước đó là Delta và Alpha.
Còn quá sớm để biết người nhiễm Omicron có triệu chứng COVID-19 kéo dài không và nó khác biệt thế nào.
Trong giai đoạn cấp tính, mệt mỏi nghiêm trọng và đau cơ là những triệu chứng nổi bật.
Có thể trở thành di chứng của nhiễm Omicron.
Trong khi đó, những chuyên gia về bệnh truyền nhiễm hàng đầu của Mỹ đã khẳng định.
Ngay cả khi mắc COVID-19 nhẹ, người nhiễm Omicron vẫn có nguy cơ bị di chứng sau đó.
Điều này có thể xảy ra ở bất kỳ biến chủng virus nào, không có bằng chứng về sự khác biệt giữa Delta, Beta hay Omicron.
Một nghiên cứu của trung tâm y tế tại Mỹ đã chỉ ra người nhiễm virus corona SARS-CoV-2.
Ngay cả bệnh nhẹ cũng có thể kích hoạt phản ứng miễn dịch kéo dài.
Các kháng thể tự động được kích hoạt sau khi nhiễm.
ncov và tồn tại theo thời gian.
Điều này lý giải ngay cả người mắc bệnh nhẹ cũng phải gặp các di chứng hậu COVID-19.
Tổng giám đốc WHO cho rằng mặc dù Omicron có vẻ ít gây bệnh nghiêm trọng.
Nhưng nó vẫn đang cướp đi mạng sống của nhiều người trên thế giới.
Ông nhấn mạnh, cơn sóng thần của các ca bệnh rất lớn, nhanh, nó đang áp đảo hệ thống y tế trên toàn cầu.
Điều đó có nghĩa biến chủng Omicron vẫn sẽ ám ảnh chúng ta ngay cả khi độc lực yếu hơn.
Tiêm vaccine vẫn là biện pháp hữu hiệu giúp cơ thể chống lại diễn tiến nặng của bệnh và giảm tử vong do Omicron gây ra.
Đến nay, tỷ lệ nhập viện và tử vong do Omicron gây ra tương đối là thấp do có nhiều người đã được tiêm chủng.
Tiêm chủng thúc đẩy phản ứng miễn dịch của cơ thể đối với virus.
Không chỉ bảo vệ cơ thể khỏi các biến thể hiện đang lưu hành bao gồm cả Omicron.
Mà nó còn có khả năng bảo vệ cơ thể khỏi bệnh nặng do các đột biến trong tương lai của COVID-19.
Sau khi nhiễm covid mười 19, triệu chứng hậu covid thường gặp là khó thở, hụt hơi, đau tức ngực, mất ngủ.
Nhưng bên cạnh đó, rất nhiều người lại gặp phải hiện tượng tiêu chảy.
Tại sao lại như vậy? Hiện tượng tiêu chảy sau khi nhiễm COVID-19 có nguy hiểm hay không?
Nhiều người sau khi nhiễm covid mười chín có các triệu chứng phổ biến như ho, đau đầu, hụt hơi kéo dài.
Không ít người lại có triệu chứng tiêu chảy sau khi nhiễm covid mười chín.
Nguyên nhân là do đâu và khi nào cần đến gặp bác sĩ?
Chị NTT ngụ ở Hà Nội chia sẻ trên một nhóm hỗ trợ.
Tư vấn F rằng gia đình chị mắc covid mười chín và đã có kết quả âm tính được mười ngày.
Sau ngày thứ 10 âm tính, tôi và các con lần lượt bị tiêu chảy kéo dài.
Đến nay là khoảng ngày thứ ba, mặc dù không ăn uống đồ lạ.
Không biết đây có phải là triệu chứng hậu COVID-19 hay không?
Cũng giống chị T, anh TVB bị tiêu chảy sau 15 ngày đã âm tính covid mười chín.
Anh B cho biết khi mắc covid mười chín không có triệu chứng tiêu chảy.
Nhưng sau khi khỏi lại bị tiêu chảy suốt 4 ngày, đau bụng âm ỉ và khó chịu.
Theo tiến sĩ Đinh Thế Tiến.
Khoa nội Bệnh viện Đa khoa Đức Giang.
Tiêu chảy là một trong những triệu chứng khá phổ biến khi người bệnh mắc covid mười chín.
Lúc này, virus làm tổn thương niêm mạc đường tiêu hóa dẫn đến tiêu chảy.
Sau khi đã âm tính với covid mười chín, một số người bệnh vẫn bị tiêu chảy.
Có thể do niêm mạc đường tiêu hóa vẫn bị tổn thương kéo dài chưa hồi phục.
Bên cạnh đó, nguyên nhân còn do người bệnh sử dụng kháng sinh không đúng chỉ định của bác sĩ.
Dẫn đến loạn khuẩn ruột, gây tiêu chảy.
Bác sĩ Tiến thông tin, trong quá trình khám và điều trị hậu covid mười chín.
Tiêu chảy là triệu chứng ít gặp hơn.
Chủ yếu, người bệnh có triệu chứng ho, đau ngực và khó thở.
Tuy nhiên, tôi nhận thấy rất nhiều bệnh nhân sử dụng kháng sinh không có chỉ định.
Do đó sau khi thăm khám, nhiều trường hợp ghi nhận có ảnh hưởng tới hệ tiêu hóa.
Thời gian xuất hiện triệu chứng này tùy thuộc vào từng thể trạng của người bệnh.
Phó giáo sư Trần Ngọc Ánh, trưởng khoa nội tổng hợp chuyên ngành tiêu hóa.
Tại Bệnh viện Đại học Y Hà Nội cho biết.
Tiêu chảy là triệu chứng thường gặp ở các bệnh nhân sau khi nhiễm virus.
Một số nghiên cứu cho thấy COVID-19 khiến tăng men gan, gây rối loạn tiêu hóa.
Covid 19 có đặc điểm gây bệnh giống như bệnh cúm.
Bệnh nhân tăng men gan dẫn đến tiêu chảy.
Người bệnh có thể bị tiêu chảy 3 đến 5 lần trong một ngày.
Với trường hợp tiêu chảy dưới 5 lần một ngày.
Bệnh nhân có thể uống nước, bù điện giải, không cần dùng kháng sinh.
Sau 3 đến 5 ngày thì sẽ khỏi bệnh.
Trong trường hợp bệnh nhân bị tiêu chảy trên 5 ngày.
Hoặc phân có dịch nhảy hay máu thì cần phải chú ý.
Lúc này cần đến cơ sở y tế thăm khám tình hình nguyên nhân chảy máu có tổn thương niêm mạc hay không.
Theo bác sĩ Tiến, khi bị tiêu chảy.
Điều quan trọng nhất là người bệnh phải bù điện giải.
Có thể sử dụng men tiêu hóa để hỗ trợ đường ruột.
Bác sĩ Tiến cũng cho biết tiêu chảy có thể dẫn đến hội chứng mất nước.
Dối loạn điện giải, hội chứng nhiễm trùng.
Bởi vậy, khi người bệnh bị tiêu chảy liên tục trong nhiều ngày.
Cần phải đến cơ sở y tế để thăm khám.
Đặc biệt là với trẻ nhỏ, tiêu chảy gây mất nước rất nguy hiểm.
Để hạn chế tình trạng dối loạn tiêu hóa, tiêu chảy sau khi mắc covid mười chín.
Bác sĩ Tiến khuyến cáo người bệnh chỉ dùng kháng sinh khi được sự chỉ định của bác sĩ.
Bên cạnh đó, sau khi mắc covid mười chín.
Cần có chế độ ăn uống hợp lý, đảm bảo vệ sinh thực phẩm.
Hạn chế đồ ăn dầu mỡ để hệ tiêu hóa phục hồi.
Mới đây, tạp chí Nature công bố kết quả nghiên cứu đã được thẩm định của Đại học Oxford.
Chỉ ra bằng chứng rõ ràng chứng tỏ COVID-19 liên quan đến những bất thường ở não bộ.
Kể cả ở những người mắc bệnh nhưng không phải nhập viện.
Di chứng thần kinh hậu COVID-19 được ghi nhận nhiều hơn với các biểu hiện thường gặp.
Ở bệnh nhân covid 19 như nhức đầu, chóng mặt, thay đổi ý thức.
Rối loạn khứu giác và vị giác, co giật và đột quỵ.
Đây là công trình đầu tiên sử dụng dữ liệu quét não.
Chụp cộng hưởng từ MRI của bệnh nhân F0 trước khi họ nhiễm virus và vài tháng sau đó.
Do đó, các chuyên gia thần kinh không tham gia vào các nghiên cứu đánh giá rất cao phát hiện này.
Hội chứng sương mù não hậu COVID.
Các nghiên cứu gần đây phát hiện một số người từng mắc COVID-19 gặp phải hội chứng sương mù não.
Bao gồm các triệu chứng kém tập trung, dễ bị phân tâm, tốc độ xử lý thông tin kém và trí nhớ giảm.
Ngoài ra, những người tham gia còn phải trải qua một số bài kiểm tra tiêu chuẩn về độ nhạy bén tinh thần.
Kết quả cho thấy.
Nhóm mắc COVID-19 có mức độ suy giảm nhận thức nhiều hơn.
Theo một số bằng chứng, sự suy giảm này tương quan với sự thay đổi trong cấu trúc não.
liên quan đến tư duy và các kỹ năng tinh thần khác.
Được biết, các nhà khoa học sẽ tiếp tục đánh giá hình ảnh.
Và kiểm tra những người tham gia nghiên cứu này trong 1 hoặc 2 năm tới.
Tuy nhiên, nhiều chuyên gia khác cho rằng.
Thử nghiệm này vẫn khá thô sơ và rất khó để đánh giá liệu chất xám và tổn thương mô.
Ở bệnh nhân COVID-19 có ảnh hưởng kỹ năng, khả năng nhận thức của họ hay không.
Các chuyên gia nhận định giá trị lớn nhất của nghiên cứu là.
Chứng minh có thể điều đó đã xảy ra bên trong não bộ của những người mắc COVID-19.
Nhưng nó khá mơ hồ và khó đo lường.
Nhiệm vụ là xem xét nhận thức, triệu chứng tâm thần, hành vi của f.
Để tìm hiểu phát hiện này có ý nghĩa gì với người bệnh.
Một số biến chứng thần kinh do COVID-19 có thể xảy ra.
Rối loạn chức năng thần kinh ở bệnh nhân covid 19.
Rối loạn chức năng thần kinh đã được báo cáo là các triệu chứng ban đầu thường gặp.
Xảy ra ở hơn 80% bệnh nhân.
Những triệu chứng này có thể là biểu hiện ban đầu của COVID-19.
Và có thể xảy ra khi không có triệu chứng ngạt mũi hay chảy nước mũi.
Tuy nhiên, hiếm khi các triệu chứng này là biểu hiện lâm sàng duy nhất.
Của các bệnh nhân nhiễm virus SARS-CoV-2 gây ra.
Khi khám nghiệm tử thi của bệnh nhân tử vong do covid mười chín.
Phát hiện thấy tình trạng viêm và tổn thương dọc trục ở khứu giác.
Nhưng không thể xác định liệu đây có phải do tổn thương do virus SARS-CoV-2 trực tiếp gây ra hay không.
Trong một loạt bệnh nhân COVID-19 được thống kê cho thấy.
Có khoảng 44% bệnh nhân bị ảnh hưởng đã phục hồi chức năng khứu giác.
Trong vòng 8 ngày sau khi hết các triệu chứng khác của bệnh.
Ở những bệnh nhân COVID-19 nặng, bệnh não thường gặp hơn cả.
Tình trạng hạ oxy máu gặp phổ biến ở bệnh nhân COVID-19 nặng.
Có thể đóng vai trò nào đó ở nhiều bệnh nhân cũng như rối loạn chuyển hóa.
Ở một số bệnh nhân đã tử vong do không chống chọi được với covid mười chín.
Và bị bệnh não trước khi chết, cho thấy tổn thương thiếu máu cục bộ cấp tính.
Ở tất cả các bệnh nhân và bệnh nhân có bệnh lý thần kinh mãn tính.
Như bệnh Alzheimer, xơ cứng động mạch.
Ở bệnh nhân COVID-19, các biểu hiện viêm não có thể gặp như mê sảng.
Kích động, có bệnh nhân lại buồn ngủ và giảm ý thức.
Các triệu chứng về tủy sống như tăng phản xạ, phản ứng của cơ kéo dài là phổ biến.
Triệu chứng co giật cũng được mô tả.
Viêm tủy não lan tỏa cấp tính và viêm tủy.
Viêm não lan tỏa là một hội chứng khử myelin đa ổ.
Thường xảy ra vài tuần sau khi bị nhiễm trùng.
Thường có các biểu hiện là các triệu chứng thần kinh khu trú kèm theo bệnh não.
Một vài trường hợp bệnh nhân COVID-19 có tình trạng viêm não lỉ.
Lan tỏa cấp tính đã được ghi nhận.
Có bệnh nhân xuất hiện chứng khó nuốt, rối loạn tiêu hóa.
Và bệnh não ở ngày thứ 9 sau khi bắt đầu với triệu chứng nhức đầu và đau cơ.
Một bệnh nhân khác có biểu hiện co giật và giảm ý thức.
Trên phim MRI, các bệnh nhân đều có dịch não tủy bình thường và cường độ tín hiệu cao.
Là các dấu hiệu điển hình của viêm não tủy lan tỏa cấp tính.
Một bệnh nhân khác xuất hiện tình trạng liệt mềm cấp tính với biểu hiện đại tiện không tự chủ.
Viêm não và viêm tủy lan tỏa cấp tính thường được coi là biến chứng sau nhiễm trùng.
Được điều trị bằng thuốc corticosteroid hoặc các liệu pháp miễn dịch khác.
Hội chứng Guillain-Barré, đây là bệnh viêm đa cơ cấp tính đặc trưng.
Bởi tình trạng tiến triển nhanh đối xứng, khó cử động khi thăm khám.
Kèm theo các triệu chứng về cảm giác ở một số bệnh nhân.
Các bệnh nhân xuất hiện các triệu chứng thần kinh bắt đầu ở ngày thứ bảy của bệnh.
Sau khi có các biểu hiện về hô hấp.
Một số bệnh nhân bị yếu cả bốn chi, có hoặc không mất cảm giác.
Cũng có bệnh nhân chỉ bị yếu chân, có bệnh nhân bị chứng loạn cảm chi dưới.
Một số bệnh nhân khác lại bị tổn thương dây thần kinh mặt, khó nuốt.
Ở những bệnh nhân COVID-19, đột quỵ không thường xuyên xảy ra.
Tỷ lệ đột quỵ do thiếu máu cục bộ liên quan đến COVID-19 ở bệnh nhân nhập viện.
Dao động từ 0,4 đến 2,7%, trong khi tỷ lệ xuất huyết nội sọ từ 0,3 đến 0,9%.
Tỷ lệ các bệnh mạch máu não liên quan đến COVID-19.
Phần lớn được tính toán dựa trên các nghiên cứu thuần tập quan sát.
Các bệnh nhân nhập viện với COVID-19 ở các vùng dịch lớn khác nhau trên thế giới.
Nguy cơ đột quỵ có thể thay đổi tùy theo mức độ nghiêm trọng của COVID-19.
Những bệnh nhân nhẹ có nguy cơ đột quỵ dưới 1%.
Nhưng với những bệnh nhân được chăm sóc đặc biệt thì nguy cơ này có thể lên tới 6%.
Thông thường, đột quỵ xảy ra vào thời điểm từ 1 cho đến 3 tuần sau khi khởi phát các triệu chứng COVID-19.
Tuy nhiên, đột quỵ cũng có thể là nguyên nhân đầu tiên dẫn đến việc nhập viện của một số ca nhiễm COVID-19.
Nếu như khi đại dịch mới bắt đầu, số lượng trẻ nhỏ mắc covid 19 chỉ là con số nhỏ.
Thì giờ đây lượng trẻ em nhiễm bệnh này khá đáng kể.
Bên cạnh đó, ngoài các bé triệu chứng nhẹ và nhanh bình phục.
Có những trẻ gặp tình trạng khiến cha mẹ phải lo lắng.
Thời gian qua, có khá nhiều trẻ em mắc COVID-19, phần lớn trẻ đều có các triệu chứng nhẹ và nhanh bình phục.
Tuy nhiên, có những trẻ có một số biểu hiện khiến cha mẹ lo lắng con mình đang bị hậu covid mười chín.
Cách nhận biết các triệu chứng hậu Covid để hiểu hơn về cách chăm sóc con trong quá trình hồi phục là rất quan trọng.
Hậu Covid-19 là một thuật ngữ chung bao hàm các triệu chứng sức khỏe thể chất và tinh thần.
Mà một số bệnh nhân gặp phải sau 4 tuần hoặc nhiều hơn sau khi nhiễm SARS-CoV-2.
Theo nghiên cứu đăng tải trên trang Healthy Children, tình trạng hậu COVID-19 ở trẻ em và thanh thiếu niên được ghi nhận bao gồm các vấn đề sau.
Các vấn đề về hô hấp.
Vì COVID-19 thường ảnh hưởng đến phổi nên các triệu chứng hô hấp kéo dài không phải là hiếm.
Chúng có thể bao gồm đau ngực, ho và khó thở hơn khi tập thể dục.
Một số triệu chứng này có thể kéo dài trong 3 tháng hoặc lâu hơn.
Trẻ em từ 6 tuổi trở lên với các triệu chứng kéo dài có thể xét nghiệm chức năng phổi.
Trẻ em bị khó thở do gắng sức mà không hết, có thể xét nghiệm tim để loại trừ các biến chứng như cục máu đông.
Các vấn đề về tim mạch.
Một nghiên cứu trên những bệnh nhân trưởng thành mới hồi phục sau COVID-19 cho thấy 60% trong số họ bị viêm cơ tim.
Bất kể các triệu chứng COVID-19 của họ nghiêm trọng như thế nào trong quá trình nhiễm trùng.
Các triệu chứng của viêm cơ tim có thể bao gồm đau ngực, khó thở, nhịp tim không đều và mệt mỏi.
Trẻ em và thanh thiếu niên có các triệu chứng trung bình hoặc nghiêm trọng trong vòng 6 tháng.
Cần được đi kiểm tra kỹ lưỡng, bao gồm kiểm tra tim, trước khi trở lại trường học hoặc các hoạt động thể thao.
Triệu chứng thứ ba, thay đổi vị giác và khứu giác.
Cứ bốn trẻ em và thanh thiếu niên từ 10 đến 19 tuổi thì có một người bị covid thay đổi khứu giác và vị giác.
Điều này có thể ảnh hưởng đến thói quen ăn uống và tâm trạng của họ.
Thậm chí khiến họ không nhận ra mùi nguy hiểm, ví dụ mùi cháy khét.
Tuy nhiên, các triệu chứng này thường biến mất sau vài tuần.
Trong trường hợp triệu chứng kéo dài quá lâu, bác sĩ sẽ kiểm tra hoặc hướng dẫn để phục hồi các giác quan này.
Ảnh hưởng đến hệ thần kinh.
Bệnh COVID-19 có thể làm ảnh hưởng đến hệ thần kinh và trong một số trường hợp hiếm hoi dẫn đến đột quỵ hoặc viêm não.
Trẻ em đã từng bị COVID-19 có thể trải qua những thay đổi nhỏ về sự chú ý, lời nói, làm bài ở trường, chuyển động và tâm trạng.
Cha mẹ có thể tìm gặp các bác sĩ nhi khoa hoặc chuyên gia phát triển thần kinh.
Chuyên gia trị liệu vật lý sẽ hỗ trợ trẻ trong thăm khám và điều trị.
Triệu chứng thứ năm, mệt mỏi về tinh thần.
Sương mù não, suy nghĩ tập trung hoặc trí nhớ mờ nhạt cũng có thể gặp ở trẻ em và thanh thiếu niên với các triệu chứng như đãng trí hơn hoặc khó chú ý, khó ghi nhớ.
Hãy giúp con bạn ngủ đủ giấc và kiểm soát căng thẳng, điều đó có thể làm trầm trọng thêm các triệu chứng này.
Nếu tình trạng mệt mỏi về tinh thần hậu COVID-19 không cải thiện hoặc cản trở các hoạt động hàng ngày, khi đó nên đưa trẻ đi khám.
Sau khi nhiễm SARS-CoV-2, trẻ em và thiếu niên có thể dễ mệt mỏi hơn và sức chịu đựng kém hơn, ngay cả khi trẻ không có các triệu chứng về tim hoặc phổi do virus gây ra.
Điều này thường được cải thiện theo thời gian. Bạn nên cho con tăng dần các hoạt động thể chất từ từ. Nếu điều này không cải thiện các triệu chứng, hãy đến gặp bác sĩ.
Nhức đầu. Nhức đầu là một triệu chứng phổ biến trong và sau khi nhiễm SARS-CoV-2. Ngủ đủ giấc, uống nhiều nước, ăn các bữa ăn đều đặn và kiểm soát căng thẳng có thể hữu ích.
Nếu cơn đau đầu nhiều và kéo dài, bác sĩ có thể đề nghị các loại thuốc phòng ngừa.
Sức khỏe tâm thần và hành vi. COVID-19 có thể ảnh hưởng đến sức khỏe tâm thần của trẻ. Đối với trẻ mắc bệnh tâm thần, hành vi hiện có, các sự kiện xung quanh COVID-19 như nhập viện, cách ly, nghỉ học cũng có thể làm cho các triệu chứng trầm trọng hơn.
Bác sĩ nhi khoa có thể kiểm tra con bạn để tìm các dấu hiệu trầm cảm, lo lắng và các mối quan tâm về sức khỏe tâm thần khác, đồng thời tư vấn khi nào con bạn có thể cần được hỗ trợ thêm.
Ngoài ra, các triệu chứng của bệnh đái tháo đường bao gồm đi tiểu thường xuyên, tăng khát, tăng đói, giảm cân, mệt mỏi, đau dạ dày và buồn nôn hoặc nôn đã được báo cáo ở một số trẻ em và thanh thiếu niên bị COVID-19.
Sau khi khỏi COVID-19, một số trường hợp có thể gặp các triệu chứng hậu COVID-19 kéo dài vài tuần đến vài tháng, trong đó khá phổ biến là các biểu hiện về hô hấp.
Vậy khi nào cần đi khám hậu COVID-19? Mời quý vị cùng lắng nghe câu trả lời trong mục Góc tư vấn ngay sau đây.
Mỗi ngày hotline phòng khám hậu COVID-19 của Bệnh viện Đa khoa Đức Giang, số điện thoại riêng của bác sĩ, Zalo, Facebook hay fanpage của viện tiếp nhận và tư vấn cho hàng chục trường hợp.
Tương tự, dù ngày Tết, bác sĩ Nguyễn Huy Hoàng, Trung tâm Oxy Cao áp thuộc Trung tâm Nhiệt đới Việt Nga, Bộ Quốc phòng.
Thành viên chủ chốt của nhóm bác sĩ quân y hỗ trợ online chăm sóc, điều trị F0 tại nhà, phải trả lời tới hơn 60 trường hợp cả F0 đang điều trị lẫn hậu Covid-19.
Theo bác sĩ.
Đinh Thế Tiến, khoa nội tổng hợp thuộc Bệnh viện Đa khoa Đức Giang, một trong 12 nhân viên y tế tham gia phòng khám hậu COVID-19 của bệnh này cho biết.
Ngày đầu tiên sau kỳ nghỉ Tết, lượng F0 khỏi bệnh đến khám khá nhiều.
Bệnh nhân đến khám có nhiều mức độ nặng nhẹ khác nhau, có người cảm thấy sức khỏe ổn định đến để kiểm tra tổng quát.
Có trẻ em được bố mẹ cho đi khám cùng, trong khi cũng có nhiều bệnh nhân đến với nhiều triệu chứng.
Theo ông cho biết, chủ yếu bệnh nhân khám vì những triệu chứng hô hấp và tâm lý như lo lắng, mất ngủ hay mệt mỏi.
Trong số này thì có 2 ca phát hiện tổn thương phổi rầm rộ dù đã khỏi COVID-19 hơn 3 tuần.
Trường hợp đầu tiên là người đàn ông 40 tuổi với tiền sử khỏe mạnh.
Thời gian điều trị dương tính ở Bệnh viện Đa khoa Gia Lâm, Hà Nội.
Bệnh nhân này phải thở oxy một ngày, hình ảnh chụp X quang phổi có tổn thương nhẹ.
Sau 2 tuần khỏi bệnh, anh ho rất nhiều, mệt mỏi, hụt hơi.
Và hạn chế các hoạt động thể lực hàng ngày như leo cầu thang, đi lại, dắt xe máy.
Cũng theo bác sĩ Tiến chia sẻ, khi nghe tim phổi của nam bệnh nhân nghi ngờ tổn thương phổi khá nhiều.
Nên bác sĩ đã chỉ định chụp CT, phát hiện bệnh nhân tổn thương phổi tới hơn 50%.
Ngoài thuốc giảm ho, các bài tập thở, bác sĩ hẹn anh tái khám sau 2 tuần.
Một trường hợp khác đó chính là cũng đi khám vì mệt mỏi, hụt hơi, đánh trống ngực rầm rầm, là người đàn ông hơn 50 tuổi.
Kết quả khám lâm sàng, xét nghiệm, chụp X quang, điện tâm đồ.
Các bác sĩ cũng đã phát hiện rằng bệnh nhân có xơ phổi, viêm phổi kẽ do COVID-19, tim to, rối loạn nhịp tim.
Nghi ngờ bệnh nhân có ảnh hưởng tim do COVID-19, bác sĩ phòng khám hậu COVID-19 này đã hội chẩn với chuyên khoa tim mạch.
Chẩn đoán bệnh nhân suy tim, người đàn ông này đã được liên hệ để làm các xét nghiệm chuyên sâu.
Quản lý điều trị suy tim dài hạn kết hợp với điều trị tổn thương phổi sau COVID-19.
Cũng theo bác sĩ Tiến, không phải F0 nào khỏi bệnh đến khám hậu COVID-19 cũng phải làm xét nghiệm, chụp chiếu.
Mà các bác sĩ sẽ căn cứ vào triệu chứng lâm sàng hiện tại, tuổi tác, bệnh lý nền và tiến trình điều trị dương tính trước đó của bệnh nhân.
Đơn cử nhiều trẻ em khám hậu Covid-19 nhưng không cần chụp chiếu, lấy máu xét nghiệm vì các em chỉ mắc ở mức độ rất nhẹ.
Thời gian mắc ngắn, khám lâm sàng không lấy dấu hiệu khó thở. Khám lâm sàng không thấy dấu hiệu khó thở, ho trong khi năng lượng hoạt động của các em vẫn rất tốt.
Sau khi cân nhắc lợi ích nguy cơ thì các bác sĩ cho rằng không cần phải lấy máu xét nghiệm hay chụp chiếu.
Chỉ dặn dò bố mẹ các em theo dõi, nếu trẻ có triệu chứng sẽ tái khám và làm xét nghiệm liên quan triệu chứng.
Theo bác sĩ Tiến, một số nhóm F0 sau khi khỏi bệnh cần lưu ý vấn đề khám hậu COVID-19 như sau.
Đầu tiên, nhóm người có bệnh nền như tăng huyết áp, mạch vành, đái tháo đường, rối loạn chuyển hóa.
Nhóm thứ hai là nhóm người từ 60 tuổi trở lên.
Nhóm này có nguy cơ có nhiều bệnh đồng mắc chưa khởi phát, nhưng sau khi mắc COVID-19 có thể thúc đẩy tình trạng nặng hơn.
Và nhóm cuối cùng đó chính là nhóm người phải nhập viện khi mắc COVID-19.
Bị suy hô hấp phải can thiệp thở oxy trở lên, sốt cao phải nhập viện.
Vậy sau khi khỏi COVID-19 khoảng bao lâu thì nên đi khám?
Theo bác sĩ Tiến.
Nếu không có triệu chứng quá đặc biệt thì sau một tháng sau khi kết thúc cách ly, các bệnh nhân nên tái khám.
Trường hợp có triệu chứng hậu COVID-19 thì nên đi sớm hơn.
Để phát hiện sớm.
Bác sĩ Tiến và cộng sự thường hướng dẫn những F không khỏi bệnh gặp vấn đề hô hấp như khó thở.
Hụt hơi, thở ngắn, các bài tập thở hiệu quả như sau.
Đầu tiên là bài mím môi và cơ hoành giúp hồi phục chức năng hô hấp tốt, ổn định tâm lý bệnh nhân.
Kỹ thuật của bài tập này tương đồng với kỹ thuật trong tập yoga và khí công.
Gồm các động tác chính như hít vào, phình bụng lên, thở ra, chúm môi, hóp bụng lại.
Bài tập này giúp cho bệnh nhân tăng dung lượng hô hấp, đòi hỏi tập trung tâm trí vào nhịp thở.
Từ đó giúp trấn an lo lắng ở bệnh nhân.
Bài tập thứ hai chính là bài tập thở chủ động theo chu kỳ 4 bước.
Ngoài các bước hít thở bình thường, hít thở sâu, sử dụng cơ hoành.
Bước 3, bệnh nhân cần kết hợp chúm môi, thở ra hết sức từ 2 cho tới 3 lần, giúp thông thoáng đường thở, phế quản.
Và bước cuối cùng, bước 4, kết hợp ho chủ động khạc đờm.
Bài tập này giúp đối phó với tình trạng gắng sức khi bệnh nhân phải leo cầu thang.
Việc nặng, khai thông đường thở, tổng bớt đờm hay dịch cản trở trong đường hô hấp.
Bài tập cuối cùng đó chính là bài tập tăng sức mạnh cơ hô hấp.
Đối với bài tập này, các bác sĩ sẽ liên hệ phục hồi chức năng.
Góc tư vấn đã khép lại bản tin sức khỏe ngày hôm nay.
Hy vọng bản tin của báo Sức khỏe và Đời sống có thể giúp quý vị khán giả hiểu rõ hơn về tình trạng hậu Covid.